Quãng đường đi xe máy về quê của các công nhân làm việc tại Bình Dương, Đồng Nai tiềm ẩn nhiều hiểm nguy.
Nhưng họ đành chấp nhận vì không thể tiếp tục bám trụ nơi đất khách.
Có người còn quyết định đi bộ theo đường Hồ Chí Minh để ra Bắc.
Không ít trường hợp bị thương, kiệt sức dọc đường.
Trong đoàn 500 người đi bộ từ huyện Tân Uyên, Bình Dương về Hà Giang có nhiều trẻ em, phụ nữ mang thai.
Sau nhiều tháng thất nghiệp, họ không còn tiền, phương tiện vận tải hành khách không hoạt động.
Những người này đành đi bộ về quê dù quãng đường dài hơn 1.800 km.
Trên đường đi đã không ít người bị thương, chân phù nề, mặc dù biết quãng đường là vất vả.
Nhưng họ không còn cách nào vì đã hết tiền sinh hoạt.
Để giúp đỡ người dân, dọc theo tuyến đường Hồ Chí Minh xuất hiện các địa điểm tiếp lương thực, nước uống.
Nhiều trường hợp khó khăn được chính quyền và mạnh thường quân hỗ trợ.
Ông Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết, hơn 8.000 người đã di chuyển qua địa phương này trong 3 ngày qua.
Lực lượng chức năng đã phát lương thực, nước uống và dẫn người đi xe máy qua địa phận.
Còn những người dân đi bộ về quê, tỉnh bố trí phương tiện trở đến cầu 110 giáp danh Gia Lai để địa phương này tiếp tục hỗ trợ.
Theo ông Nghị, Đắk Lắk quyết không để người dân phải đi bộ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.